Sau một tháng rưỡi triển khai với thuê bao trả sau, dịch vụ chuyển mạng giữ số sẽ tiếp tục được áp dụng với các thuê bao trả trước.
Như vậy, từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, khoảng 115 triệu thuê bao trả trước sẽ chính thức được chuyển mạng giữ số.
Trước đó, các nhà mạng Vinaphone, Mobifone, Viettel đã thực hiện chuyển mạng giữ số cho các thuê bao trả sau.
Riêng nhà mạng Gmobile chưa có kế hoạch tham gia chương trình chuyển mạng giữ số.
Theo thống kê của Cục Viễn thông thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông, tính tới tháng 5 năm 2018, Việt Nam có tổng cộng gần 124 triệu thuê bao di động.
Trong đó có gần 9 triệu thuê bao trả sau và hơn 115 triệu thuê bao trả trước.
Như vậy đây sẽ là đợt chuyển mạng giữ số lớn nhất với 115 triệu thuê bao tham gia.
Khi muốn thực hiện chuyển mạng giữ số thì người dùng cần phải chú ý tới các điều kiện của các nhà mạng đưa ra.
Theo đó, không phải thuê bao nào cũng có thể thực hiện việc chuyển mạng được.